Thưa quý vị, trước tình hình dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp, số ca nhiễm mới liên tục tăng cao.
Tỉnh Vĩnh Long và Sóc Trăng đã nâng cấp độ dịch từ cấp 2, nguy cơ trung bình, vùng vàng, lên cấp 3 là nguy cơ cao, vùng cam.
Theo đó, từ 0 giờ ngày 29 tháng 11, tỉnh Sóc Trăng nâng cấp độ dịch COVID-19 từ cấp 2 lên cấp 3.
Cùng ngày, Chủ tịch UBND tỉnh Sóc Trăng đã ban hành văn bản về việc tăng cường biện pháp kiểm soát dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Yêu cầu từ 21 h ngày hôm trước cho tới 4 h sáng ngày hôm sau, người dân không ra đường trừ các trường hợp cấp cứu.
Các lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch, phòng chống thiên tai, cán bộ, phóng viên, lực lượng làm công tác cấp thiết khác.
Thời gian thực hiện từ ngày hôm nay ngày 28 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.
Tại Vĩnh Long, nâng cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh từ cấp độ 2 nguy cơ trung bình lên cấp độ 3 nguy cơ cao, bắt đầu từ ngày 30 tháng 11.
Theo đó, toàn tỉnh có một huyện ở cấp độ 2 là huyện Bình Tân, 6 huyện thành phố ở cấp độ 3 gồm thành phố Vĩnh Long và các huyện Long Hồ, Mang Thít, Vũng Liêm, Tam Bình, Trà Ôn.
Thị xã Bình Minh đang ở cấp độ 4 là nguy cơ rất cao.
vào ngày hôm nay trung tâm kiểm soát bệnh viện bình tân đã bắt đầu bắt đầu bắt đầu bắt đầu bắt đầu
bệnh tật thành phố hà nội có thông báo khẩn tìm người liên quan đến ca bệnh covid mười chín
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội thông báo tìm người trên địa bàn thành phố đã đến ngân hàng VP Bank số 2 Nguyễn Khánh Toàn.
Phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy trong thời gian từ ngày 8 tháng mười một đến ngày 22 tháng mười một.
Người đã đến địa điểm trong thời gian như đã thông báo, chủ động tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế nơi cư trú để được hỗ trợ hoặc gọi đến các số điện thoại.
Trạm y tế phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy.

hoặc cdc hà nội hai trăm bốn mươi một nghìn hai mươi hai nhánh số hai